Khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày 3 tháng 6, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo tại ấp 2 xã Phước Bình xảy ra vụ cháy tại dãy trọ gồm 15 phòng của bà Nguyễn Thị Mỹ Lệ.
Đến khoảng 6 giờ 45 phút cùng ngày, vụ cháy được dập tắt, hậu quả làm 7 người trong hai phòng trọ bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Bước đầu cơ quan công an nhận định nguyên nhân vụ cháy có thể do ghen tuông nên đối tượng Nguyễn Chí Hiếu đang ở phòng trọ số 10 dùng xăng đốt phòng trọ.